Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải, do ảnh hưởng của dịch bệnh, hiện có khoảng 54% số lượng xe vận tải hoạt động, khoảng 462.000 xe, tương đương gần 1 triệu lái xe và phụ xe.
Bộ đã chỉ đạo đôn đốc các cục, tổng cục chuyên ngành đường bộ, hàng không, đường sắt bám sát tình hình dịch bệnh để triển khai các giải pháp giao thông phù hợp.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc quản lý các bến cóc, xe dù gặp nhiều khó khăn, cần có giải pháp quyết liệt nhằm kiểm soát việc vận chuyển người và hàng hóa giữa các tỉnh, đặc biệt di chuyển từ các vùng dịch để ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh lây lan giữa các địa phương.
Theo đó, tất cả các tỉnh, thành phố cần quản lý nghiêm các điểm dừng của xe vận tải, bao gồm trạm xăng, trạm nghỉ dọc đường, đồng thời tích cực kiểm tra, hướng dẫn tập huấn phòng chống dịch và tổ chức xét nghiệm sàng lọc thường xuyên tại những điểm này.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các lực lượng liên quan đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng camera hành trình giám sát toàn bộ chuyến đi trên xe, hạn chế dịch bệnh lây lan.